Nhân ngày Di sản Văn hóa Việt Nam ngày 23 tháng 11, hôm nay tại Bảo tàng tỉnh An Giang đã khai mạc triển lãm trưng bày chuyên đề.
Hội ngộ di sản văn hóa ba miền, triển lãm mang tới nhiều hiện vật độc đáo, đại diện cho ba nền văn hóa khảo cổ học tại Việt Nam.
Có trên 500 di vật hình ảnh và các bộ sưu tập hiện vật độc đáo, tiêu biểu của ba nền văn hóa khảo cổ học ở Việt Nam.
Gồm văn hóa Đông Sơn, văn hóa Sa Huỳnh và văn hóa Óc Eo, trong đó có 6 bảo vật quốc gia được trưng bày.
Mỗi tư liệu hiện vật mang đến thông điệp của từng thời đại, thể hiện sự phát triển, trình độ kỹ thuật, nghệ thuật đặc sắc đặc trưng.
Về đời sống vật chất và tinh thần của người Việt cổ trên lãnh thổ Việt Nam, có niên đại từ cuối thiên niên kỷ thứ ba trước công nguyên.
Đến thế kỷ thứ bảy sau công nguyên. Thời gian trưng bày diễn ra từ nay đến ngày 22 tháng 2 năm 2000.